Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 6 giờ sáng ngày 22 tháng 5, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và đã bước sang ngày thứ 36 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 324 ca mắc, có số ca điều trị khỏi là 266 ca, chiếm 82%.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 50 ca, chiếm 16%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 4 ca, 1,9%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 4 ca, 1%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.744 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 266 người, 2%.
cách ly tập trung tại cơ sở khác bảy bảy trăm hai mươi sáu người năm mươi hai

Cách ly tại nhà, nơi lưu trú 6.752 người, 46%.